Kính chào quý vị và các bạn đang theo dõi bản tin 113 online cập nhật của truyền hình Công an Nhân dân.
Thưa quý vị và các bạn, Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đang tiến hành điều tra vụ án hình sự.
Vi phạm quy định về xây dựng gây hậu quả nghiêm trọng xảy ra tại Tổng công ty Đầu tư Phát triển Đường cao tốc Việt Nam.
Ban Quản lý Dự án đường cao tốc Đà Nẵng Quảng Ngãi và các đơn vị liên quan.
Quá trình điều tra vụ án, ngày 13 tháng 2 năm 2020, cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an ra quyết định khởi tố bị can.
Lệnh bắt bị can để tạm giam, lệnh cấm đi khỏi nơi cư trú, lệnh khám xét đối với 5 bị can về tội vi phạm quy định về xây dựng gây hậu quả nghiêm trọng.
Quy định tại Điều 298 Bộ Luật Hình sự năm 2015, năm bị can bao gồm Vũ Như Khuê, nguyên giám đốc gói thầu số 1.
Quản Trọng Tuấn, nguyên giám đốc gói thầu 3B, Nguyễn Quốc Hải, nguyên giám đốc gói thầu số 6, Phan Khánh Toàn, nguyên giám đốc gói thầu số 4 và Phan Ngọc Thơm, phó giám đốc gói thầu số 2 và 3B dự án đường cao tốc Đà Nẵng Quảng Ngãi.
Trong đó, áp dụng biện pháp ngăn chặn, bắt tạm giam đối với Phan Khánh Toàn và Phan Ngọc Thơm, áp dụng biện pháp ngăn chặn cấm đi khỏi nơi cư trú đối với Vũ Như Khuê, Quản Trọng Tuấn và Nguyễn Quốc Hải.
Các đối tượng nói trên đã có hành vi vi phạm các quy định của pháp luật về xây dựng trong quá trình thi công, nghiệm thu, dẫn đến gây thiệt hại về tài sản khi thực hiện dự án đường cao tốc Đà Nẵng - Quảng Ngãi.
Sau khi Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao phê chuẩn các quyết định tố tụng nêu trên, cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an đã tống đạt, triển khai thực hiện đúng theo quy định của Bộ luật tố tụng hình sự.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an đang tiếp tục khẩn trương điều tra mở rộng vụ án, củng cố tài liệu chứng cứ để làm rõ hành vi phạm tội của các bị can và các đối tượng liên quan, xác minh tài sản để thu hồi kê biên triệt để theo đúng quy định của pháp luật.
Ngày hôm nay, Tòa án Nhân dân tỉnh Lâm Đồng đưa ra xét xử sơ thẩm vụ án đối với bị cáo Lương Hoàng Vũ, sinh năm 1988, trú tại xã Lạc Lâm, huyện Đơn Dương, tỉnh Lâm Đồng về tội giết người.
Theo cáo trạng, do mâu thuẫn vợ chồng, đêm 8 tháng 5 năm 2019, Vũ đã dùng tuyếp sắt đánh vào đầu chị Hồng là vợ của Vũ, khiến nạn nhân tử vong tại chỗ.
Sau đó, Vũ bỏ xác nạn nhân vào chiếc thùng phi trong nhà kho của gia đình và đổ xăng đốt để phi tang, rồi tự lái xe chở hai con nhỏ đi du lịch tại tỉnh Bình Thuận.
Sau khi nhận được tin báo chị Hồng mất tích, cơ quan công an đã tiến hành điều tra, xác định Vũ là thủ phạm của vụ án.
Qua tác động của gia đình, ngày mười tháng 5, Vũ đã đến cơ quan công an đầu thú.
Bị cáo bị tuyên án tù chung thân, phía gia đình bị hại không yêu cầu bồi thường gì thêm.
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Thanh Hóa vừa điều tra làm rõ và bắt giữ đối tượng Lê Thị Liên, sinh năm 1992, trú tại xã Thọ Tân, huyện Triệu Sơn, tỉnh Thanh Hóa về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Tại cơ quan công an, Lê Thị Liên khai nhận do cần tiền nên đã lập tài khoản Facebook mang tên Vi Lê, đưa nội dung thông tin hiện đang có một số lượng lớn khẩu trang y tế cần bán.
Sau khi Liên đăng tin, ngày 8 tháng 2, một phụ nữ ở phường Ngọc Trạo, thành phố Thanh Hóa đã liên lạc với Liên để hỏi mua khẩu trang.
Sau khi thống nhất giá cả, từ ngày 8 đến ngày 11 tháng 2, người phụ nữ nói trên 4 lần chuyển tiền vào các tài khoản của Liên với tổng số tiền là hơn 566 triệu đồng để mua 600 thùng khẩu trang y tế nhưng không nhận được hàng.
Cũng với thủ đoạn nói trên, Lê Thị Liên đã lừa đảo chiếm đoạt gần 40 triệu đồng của một người dân ở thành phố Đà Nẵng và tỉnh Cao Bằng. Vụ việc đang được tiếp tục điều tra mở rộng.
Hoàng Văn Bé sinh năm 1988, trú tại thôn Đồng Liên, xã Hòa Sơn, huyện Hữu Lũng, tỉnh Lạng Sơn, vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Lạng Sơn khởi tố về hành vi trộm cắp tài sản.
Trước đó vào ngày 15 tháng 11 năm 2019, Bé cùng bạn gái đến một nhà nghỉ tại đường Phai Vệ, xã Mai Pha, thành phố Lạng Sơn thuê phòng.
Sau khi vào phòng nghỉ, người phụ nữ trên để túi xách, bên trong có 460 triệu đồng và một số giấy tờ tùy thân trên ghế rồi đi tắm.
Lợi dụng lúc này, bé đã trộm chiếc túi và nhét vào áo khoác đang mặc rồi đi ra khỏi nhà nghỉ và đón xe khách về nhà.
Số tiền trộm được, Bé mang 100 triệu đồng tiêu xài, còn 360 triệu đồng đem chôn dưới nền giường phòng ngủ của mình.
Phát hiện bị mất túi tiền, nghi ngờ Hoàng Văn Bé lấy trộm, người phụ nữ nói trên nhiều lần gọi điện nhưng Bé không trả nên đã đến công an thành phố Lạng Sơn trình báo.
Sau khi tiếp nhận thông tin, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Lạng Sơn đã xác minh làm rõ đối tượng trộm cắp chính là Bé.
Một tụ điểm đánh bạc dưới hình thức đá gà ăn tiền vừa bị công an huyện Triệu Sơn, tỉnh Thanh Hóa phát hiện, bắt quả tang 29 đối tượng.
Tại chỗ lực lượng công an thu giữ hai con gà, 17 xe máy, hơn 50 triệu đồng tiền mặt và nhiều tăng vật khác có liên quan.
Đối tượng đứng ra tổ chức đá gà là Hà Văn Tùng, sinh năm 1974 ở thị trấn Triệu Sơn.
Các đối tượng tham gia cá cược đều là người ở xã Hợp Thắng.
Công an huyện Quỳnh Lưu, tỉnh Nghệ An vừa tiến hành khởi tố vụ.
Án khởi tố 8 bị can về tội tổ chức đánh bạc và đánh bạc bằng hình thức ghi số lô số đề.
Hai đối tượng cầm đầu là Vũ Thị Hoàng sinh năm 1979 và Nguyễn Văn Thưởng sinh năm 1987, đều trú tại xã ven biển Sơn Hải, huyện Quỳnh Lưu.
Cả hai đối tượng này đã sử dụng các phần mềm Zalo, Facebook và Messenger để nhận số lô số đề từ các đại lý cấp dưới.
Mỗi ngày số tiền mà các đối tượng sử dụng để ghi số lô số đề giao động từ 300 cho đến 400 triệu đồng.
19 h ngày 9 tháng 2 năm 2020, Công an huyện Quỳnh Lưu phá thành công chuyên án, bắt giữ đồng loạt 5 đối tượng gồm Vũ Thị Hoàng, sinh năm 1900.
Nguyễn Văn Thưởng sinh năm 1987, Nguyễn Thị Hiền sinh năm 1967, Hoàng Thị Vui sinh năm 1987 và Nguyễn Thị Ân sinh năm.
cả hai đối tượng này đã sử dụng các phần mềm zalo facebook và messenger để nhận số lô số đề từ các đại lý cấp dưới
thu giữ trên hai trăm chín mươi sáu triệu đồng bảy trăm mười yên nhật mười ba điện thoại di động hai máy tính sách tay ba mươi tám bảng đề và các vật chứng có liên quan
Qua đấu tranh, cơ quan công an đã chứng minh số tiền các đối tượng dùng để đánh bạc là hơn 450 triệu đồng.
Mở rộng điều tra, công an huyện Quỳnh Lưu tạm giữ thêm 3 đối tượng khác đều trú tại huyện Quỳnh Lưu.
Thì nhà như đối tượng Hoàng này cũng như một số đối tượng trong cái đường dây này thì nó xây dựng rất là kiên cố.
Kín cổng cao tường và có thể nói là phương án đột nhập vào để bắt giữ được cũng.
Hết sức khó khăn. Các đối tượng này cứ theo quy luật thì cứ 5 giờ chiều thì đã đóng cửa rồi, cho đến khi nó làm xong xuôi các cái hoạt động phạm tội của mình.
Và tiêu hủy các cái tài liệu chứng cứ thì khi đó nó mới mở cổng.
Vì thế mà để tính toán vào cái phương án để đột nhập vào nhà thì chúng tôi cũng phải tính toán phương án hết sức là chi tiết, cụ thể.
Để triệt phá đường dây tội phạm này, công an huyện Quỳnh Lưu đã mất nhiều thời gian theo dõi.
Bắt đầu từ tháng 1 năm 2020, công an huyện đã xác lập chuyên án, tập trung lực lượng điều tra.
Hai đối tượng cầm đầu được xác định là Vũ Thị Hoàng và Nguyễn Văn Thưởng.
Hai đối tượng này đã thiết lập và điều hành đường dây đánh bạc bằng hình thức đánh số lô số đề ngay tại nhà riêng.
Mỗi ngày có hàng nghìn điểm lô đề được chuyển đến hai đối tượng cầm đầu với số tiền từ 300 đến 400 triệu đồng.
Như vậy, mỗi tuần số tiền mà các đối tượng dùng để chơi lô đề lên tới hàng tỷ đồng.
Dây có thể nói là hoạt động hết sức là tinh vi.
Nếu như chúng ta đang khai thác.
Sử dụng khoa học công nghệ cho việc ứng dụng vào công tác cải cách hành chính phục vụ nhân dân thì ngược lại tội phạm.
Nhất là tội phạm trong cái đường dây ghi lô đề này thì nó lại lợi dụng mạng xã hội.
Như là nhắn tin qua Facebook, qua Zalo, rồi Messenger để nó tổ chức hoạt động phạm tội.
Việc triệt phá ổ nhóm tội phạm đánh bạc bằng hình thức ghi số lô số đề ven biển huyện Quỳnh Lưu.
Đã góp phần đảm bảo an ninh trật tự trên địa bàn.
Trong khi đó, với hành vi tung tin thất thiệt về tình hình dịch.
Bệnh COVID-19 lên mạng xã hội, các cá nhân đã bị xử phạt theo quy định của pháp luật.
Chi tiết có trong cụm tin vắn ngay sau đây.
Qua công tác nắm tình hình, Công an huyện Tiên Lữ, tỉnh Hưng Yên phát hiện trên mạng xã hội Facebook.
Có một tài khoản mang tên Nguyễn Thị Dịu đăng tải bài viết có nội dung.
Không được ra khỏi nhà từ 4 giờ đến 7 giờ 30 phút sáng mai vì các chính phủ trên khắp cả nước.
Đổ nước thuốc khử trùng theo máy bay, xin chuyển qua thông báo cho nhau biết.
Bài viết được đăng tải với nhiều lượt like, bình luận và chia sẻ.
Nhận thấy việc chủ tài khoản Facebook đăng tải thông tin hoàn toàn sai sự thật.
Gây hoang mang trong dư luận về tình hình dịch bệnh, công an huyện Tiên Lữ đã phối hợp.
Với công an xã Trung Dũng tiến hành xác minh, xác định chủ tài khoản Facebook trên là Nguyễn Thị Diệu.
Trú tại xã Trung Dũng, huyện Tiên Lữ. Công an huyện Tiên Lữ đã quyết định xử phạt hành chính.
Đối với Dịu số tiền là 12 triệu 500 nghìn đồng.
Công an tỉnh Bình Phước vừa ra quyết định xử phạt hành chính tổng số tiền 10 triệu đồng.
Đối với hai công nhân đăng thông tin sai sự thật trên mạng xã hội liên quan đến dịch COVID-19.
Đó là bà Trần Thị Quế Chi và ông Bùi Chính Thắng, cả hai cùng là công nhân tại khu công nghiệp.
Minh Hưng 3, huyện Trơn Thành. Trước đó, Công an tỉnh Bình Phước phát hiện Chi sử dụng tài khoản.
Chi Trần Chi Trần đăng tải trên Facebook cá nhân hình ảnh báo cáo điều tra trường hợp bệnh.
Có yếu tố dịch tễ, tiếp xúc với người Trung Quốc tại huyện Chơn Thành, tỉnh Bình Phước.
Kèm theo dòng trạng thái tin cấp huyện Chơn Thành, tỉnh Bình Phước, bệnh virus corona về tới Bình Phước.
Mình rồi nha, mấy bạn ơi, nguy hiểm quá rồi. Và tài khoản Mặt Trời Đen của ông Bùi Chiến Thắng.
Cũng đăng thông tin về dịch bệnh COVID-19 đã về tới Bình Phước. Sau khi đăng tải, bài viết đã có hơn 1.600.
Lượt chia sẻ và hơn 500 lượt bình luận gây hoang mang trong dư luận.
Tiếp theo chương trình là những thông tin về truy nã tội phạm.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Thưa quý vị và các bạn, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Cà Mau, tỉnh Cà Mau đã ra quyết định.
Truy nã đối với đối tượng Nguyễn Hoàng Liệt, sinh năm 1989, hộ khẩu thường trú tại phường 7.
Thành phố Cà Mau, tỉnh Cà Mau về tội mua bán trái phép chất ma túy.
Còn về tội trộm cắp tài sản, cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Cái Răng, thành phố Cần Thơ.
Đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Nguyễn Hoàng Duy, sinh năm 1994.
Hộ khẩu thường trú tại xã Song Phú, huyện Tam Bình, tỉnh Vĩnh Long.
Và đối tượng Bùi Trường Tồn, sinh năm 1991, hộ khẩu thường trú tại xã Phú Thuận B, huyện Hồng Ngự.
Tỉnh Đồng Tháp, phải nhận quyết định truy nã của cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Vĩnh Thạnh.
Thành phố Cần Thơ cũng về tội trộm cắp tài sản.
Dù với bất cứ tội danh nào, tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật đều phải chịu sự trừng trị.
Bằng những bản án thích đáng.
Vì thế, quý vị nếu có thông tin về các đối tượng, hãy báo ngay cho cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an.
Theo số máy đường dây nóng 69 234 5860 hoặc 69 232 1667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che, chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng.
Khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an để đảm bảo an toàn.
Đó là điều quý vị cần hết sức lưu ý.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.
cảm ơn quý vị và các bạn đã dành thời gian theo dõi
xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại